8 tháng 5, Vũ và vợ là chị Nguyễn Kim Hồng, 26 tuổi, đã xảy ra cãi vã xô xát khiến chị Hồng tử vong tại nhà. Để che giấu hành vi phạm tội của mình, Vũ đã đưa xác chị Hồng đến nhà kho của bố mẹ mình, bỏ vào lò nướng được làm từ thùng phi sắt rồi châm lửa đốt để phi tang.
Sau đó vẫn bình thản điều khiển xe ô tô chở hai con gái của mình đi tắm biển tại Phan Thiết.
Một nữ tài xế taxi đã bị đâm trọng thương trong xe ô tô, cách đó chừng 20 mét, một nam thanh niên khác cũng được phát hiện dưới sông Kim Ngưu với tình trạng nguy kịch.
Vụ việc được người dân sinh sống gần chợ đầu mối Đền Lừ, quận Hoàng Mai, Hà Nội phát hiện vào khoảng 21 giờ đêm qua.
Vào khoảng thời gian trên, nghe thấy tiếng kêu cứu từ một chiếc taxi đậu ven đường, người dân chạy ra xem thì phát hiện ở khu vực ghế lái phía trước có một phụ nữ nằm gục, trên người nạn nhân có rất nhiều vết máu.
Cùng lúc này, một người đàn ông từ ghế phụ mở cửa chạy ra ngoài, trên ngực vẫn còn một con dao đâm vào.
Khi chạy được khoảng 20 mét thì người đàn ông bất ngờ nhảy xuống sông Kim Ngưu và bất tỉnh.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường. Hai nạn nhân chưa xác định rõ danh tính đã được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Chiếc xe taxi của nạn nhân mang biển kiểm soát 30E 38252 là xe của công ty cổ phần thương mại vận tải HMP.
Từng có 3 tiền án về các tội trộm cướp tài sản, sau khi ra tù, Lê Anh Vũ, 35 tuổi, trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, lại tiếp tục gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Và đối tượng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiền làm thuê không đủ để mua ma túy sử dụng cho nên Vũ đã nảy sinh ý định đi trộm tài sản.
Dò la các tuyến phố thấy nhà nào sơ hở, Vũ liền đột nhập.
Từ đầu tháng 5 cho đến nay, Vũ đã gây ra 3 vụ trộm lấy cắp hai xe máy, một điện thoại di động.
Nhưng chưa kịp tiêu thụ thì đối tượng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Ba thuyền khai thác cát sỏi trái phép.
Trên sông Lam vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Nghệ An phát hiện và xử phạt.
Thuyền thứ nhất do ông Phạm Văn Ngọc điều khiển.
Thuyền thứ hai do ông Võ Văn Thanh điều khiển.
Cả hai thuyền bị phát hiện khi đang bán sỏi tại bến Tư Hải.
Thuyền thứ ba do Nguyễn Anh Tuấn điều khiển.
Bị phát hiện khi đang trực tiếp khai thác sỏi trái phép trên sông Lam.
Cả ba thuyền trên đều sử dụng máy hút công suất lớn với vòi hút dài 6 mét trực tiếp hút cát sỏi.
Thời gian khai thác thường tập trung vào sáng sớm.
Việc khai thác cát sỏi trái phép trên sông Lam qua địa bàn huyện Anh Sơn là nguyên nhân trực tiếp đã gây nên tình trạng sạt lở hai bờ sông Lam.
Một vụ cháy rừng lớn đã xảy ra vào tối qua tại khu vực xã Nong Luống, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Hàng trăm người đã được huy động đến hiện trường tham gia dập lửa.
Đây là cánh rừng sản xuất đã được giao cho cộng đồng dân cư đội 15 16 xã Nong Luống quản lý.
Các diện tích rừng bị cháy chủ yếu là cây bụi, luồng che nứa.
Các lực lượng hạt kiểm lâm huyện Điện Biên, phòng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Điện Biên và lực lượng chữa cháy lên tới hàng trăm người tích cực tham gia dập lửa ngăn chặn cháy lan.
Cho đến 23 giờ đêm qua, vụ cháy rừng cơ bản đã được khống chế.
Nguyên nhân dẫn đến vụ cháy cũng như diện tích rừng bị thiệt hại đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ. Thông tin.